Một trong những vấn đề được nhiều đại biểu Quốc hội quan tâm trong dự thảo luật sửa đổi bổ sung.
Một số điều của luật tổ chức chính quyền địa phương và luật tổ chức chính phủ, đó là việc giảm số lượng cấp phó Hội đồng Nhân dân các cấp.
Mặc dù đa số đại biểu đồng tình với việc giữ nguyên bộ máy hiện hành.
Song nếu không giảm, có đảm bảo được việc tinh giản bộ máy theo hướng tinh gọn, hiệu lực hiệu quả theo nghị quyết số 18?
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân bên lề hành lang Quốc hội. Tại sao là không nghĩ đến cái chuyện mà nâng cao cái chức năng nhiệm vụ để thực thi pháp luật, đúng là cơ quan quyền lực nhà nước, cơ quan đại diện cho nhân dân mà cứ nghĩ.
Bởi vì sở dĩ hiện nay phải nhiều cấp phó là chúng ta chưa ứng dụng cái công nghệ tiên tiến vào cái hoạt động quản lý.
Chẳng hạn như là cái công nghệ thông tin, rồi gần đây là ứng dụng trí tuệ nhân tạo vào cái hoạt động quản lý điều hành.
Lý do thứ hai đó là chúng ta chưa phân quyền cho từng cái thể nhân, tức là cá nhân một cách mạch lạc.
Cho nên là một người thì làm nhiều việc và nhiều việc đó.
Lại phải có nhiều người giúp việc.
Dẫn đến cái tình trạng phải một ông thủ trưởng là phải có nhiều cái ông phó giúp cho mình từng lĩnh vực một.